Trong công tác giáo dục cải tạo phạm nhân tại các trại giam, không chỉ chú trọng trong việc áp dụng các biện pháp quản lý giáo dục.
Mà bên cạnh đó còn có những hoạt động thiết thực giúp cho phạm nhân được quan tâm gần gũi với gia đình.
Để cho phạm nhân được động viên tinh thần, phấn đấu cải tạo tốt để tái hòa nhập với cộng đồng.
Sáng ngày 11 tháng 5, tại trại giam Xuân Lộc, các gia đình và phạm nhân đại diện cho 3.500 phạm nhân.
Đã có mặt từ sớm để tham dự hội nghị gia đình phạm nhân năm 2019. Gia đình phạm nhân được đến tận.
Nơi để xem nơi ăn ở sinh hoạt, nơi điều trị bệnh cho phạm nhân tại trại giam.
Và được gặp lại người thân sau thời gian dài xa cách, cả phạm nhân và gia đình đều bồi hồi xúc động, xen lẫn mừng vui.
Đối với những phạm nhân thì đây có lẽ là ngày họ mong chờ nhất vì gặp được người thân của mình.
Chia sẻ niềm vui hạnh phúc sau thời gian miệt mài cố gắng học tập cải tạo ở trại giam.
Hôm nay thì được gặp mặt gia đình thì tôi rất vui mừng.
Bên cạnh đó thì tôi cũng hứa với gia đình là luôn chấp hành tốt.
Nội quy quy chế trại giam và theo hướng dẫn học nghề.
Chỉ dẫn của các cán bộ và ban giám thị ở đây.
Sẽ chấp hành tốt để sau này trở về hòa nhập với gia đình.
Cái xã hội là một công dân tốt.
Khi tôi ra ngoài đời, tôi hòa nhập với cuộc sống và tôi quay trở về đây.
Và ngày này là ngày rất có ý nghĩa.
Và động viên tinh thần cho tất cả các phạm nhân, gia đình cùng người thân.
Bảo bọc để mà cho các phạm nhân sau này ra ngoài đời cải tạo tốt.
Hôm nay là cũng là trên một năm rồi, không được ngồi gần ăn cơm bữa cơm gia đình với con.
Thì cái điều này là ban giám thị ở trại giam Xuân Lộc này đã có tấm lòng nhân đạo.
Mà để giáo dục con người trở về tốt là có ích cho xã hội là tôi rất quý và rất khâm phục.
Phối hợp gia đình để tìm hiểu về hoàn cảnh, nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của từng phạm nhân.
Để có biện pháp hiệu quả nhất.
Giúp họ an tâm chấp hành án, học tập lao động tiến bộ, có nền tảng đạo đức, pháp luật.
Sẵn sàng hòa nhập cộng đồng khi mãn hạn tù.
Bên cạnh đó, tạo điều kiện cho phạm nhân tham gia các hoạt động phong trào thể thao.
Thi tìm hiểu truyền thống các ngày lễ lớn, thi viết truyện ngắn.
Với những hoạt động thiết thực đó, phạm nhân có nhiều tiến bộ rõ rệt.
Tại trại giam Xuân Lộc, phạm nhân xếp loại kém giảm theo từng năm.
Riêng trong năm 2018 và đầu năm 2019, có 65 trường hợp phạm nhân được tha tù trước thời hạn.
Giảm án cho hơn 4.700 lượt phạm nhân, gần 4.300 phạm nhân được khen thưởng có thành tích học tập cải tạo tốt.
Để cho phạm nhân và gia đình có một cái ngày đoàn tụ để họ có những cái tâm sự và có cái gia đình có những cái lời giáo dục cho phạm nhân để chấp hành tốt.
Phạm nhân cũng thông qua những cái đợt hội nhân viên phạm nhân.
Chúng tôi tuyên truyền giáo dục cho phạm nhân.
Tỷ lệ phạm nhân yếu kém hàng năm giảm rõ rệt.
Với những hoạt động ý nghĩa cho phạm nhân tại trại giam Xuân Lộc.
Đã thể hiện tính nhân văn và sự quan tâm của các ban ngành đoàn thể, ban giám thị, cán bộ trại giam.
Để các phạm nhân vượt qua những khó khăn, học tập cải tạo tốt, làm lại cuộc đời, trở thành người có ích cho xã hội.